Mở đầu chương trình là những tin tức về an ninh trật tự.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bắt quả tang và tạm giữ hình sự ba đối tượng là Nguyễn Đình Long, Hoàng Hồng Danh và Nguyễn Danh Quốc Vinh.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trong đó thì Long là đối tượng vừa chấp hành xong án phạt tù có liên quan đến ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 34 gói ma túy đá có trọng lượng khoảng hơn 30 gram và nhiều đồ vật có liên quan.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận vào ngày 2 tháng 1 năm 2017, Nguyễn Đình Long đã nhờ danh vào thành phố Hồ Chí Minh.
Để nhận một gói ma túy đá từ một đối tượng không rõ lai lịch đem về thành phố Tam Kỳ.
Sau đó tại nhà của Danh, Long đã gọi thêm Vinh đến.
Trong lúc ba đối tượng vừa sử dụng vừa chia số ma túy đá trên thành nhiều gói nhỏ để bán kiếm lời.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang.
Ngày hôm qua, Công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng cho biết đã khởi tố.
Bắt tạm giam Nguyễn Văn Đoàn, tức Đàm Mỡ, tại thôn Nội Tạ, xã An Hòa, huyện Vĩnh Bảo.
Là một trong hai đối tượng cầm đầu nhóm đối tượng chuyên bảo kê làm luật, cưỡng đoạt tài sản.
Của các hộ kinh doanh trên địa bàn và Mai Quốc Kỳ Anh, trú tại khu phố Tân Hòa, thị trấn Vĩnh Bảo.
Theo tài liệu điều tra, thời gian vừa qua, nhóm đối tượng do Nguyễn Văn Đoàn và Lê Trung Kiên cầm đầu.
Thường xuyên đòi tiền bảo kê, cưỡng đoạt tài sản, phá hoại tài sản của các hộ kinh doanh trên địa bàn.
Tất cả các đối tượng này đều là đối tượng hình sự và nghiện ma túy.
Ngày 22 tháng 12 năm 2016, Kiên, Đoàn và 10 đối tượng đàn em đến hội chợ gây gổ đánh đập nhân viên bán vé.
Nhân viên bảo vệ, làm chị Phạm Thị Hoa, nhân viên quản lý hội chợ bị trọng thương, phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Ngay lập tức lực lượng công an có mặt bắt giữ được 4 đối tượng, số còn lại bỏ chạy thoát thân.
Hiện công an huyện đã tạm giam Đoàn và Anh, đồng thời tiếp tục điều tra và truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý nghiêm trước pháp luật. Thưa quý vị và các bạn, trong những năm gần đây thì cùng sự phát triển kinh tế xã hội thì các làng nghề đã đóng góp một vai trò hết sức quan trọng trong việc thay đổi bộ mặt nông thôn và giải quyết việc làm cho người lao động. Thế nhưng trên lộ trình đưa các làng nghề tiếp tục phát triển mở rộng thì còn tồn tại những nhược điểm là chưa có quy hoạch cụ thể, phương pháp làm việc còn thủ công manh mún.
Và đặc biệt thiếu sót quan trọng nhất tại các làng nghề là thiếu phương án phòng chống cháy nổ.
Kiểm tra đâu thì vi phạm đấy. Đây là nhận định của cảnh sát phòng cháy chữa cháy khi nói về công tác phòng cháy chữa cháy tại các làng nghề.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phản ánh thực tế từ một số làng nghề trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tết Nguyên đán 2017 cận kề.
Các làng nghề tại xã La Phù, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Xe cộ ra vào luôn trong cảnh ùn tắc.
Tiến hành kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy tại công ty dệt may Minh Phương.
Tại nơi làm việc, sản xuất của các công nhân thì hoàn toàn tốt, phương tiện phòng cháy chữa cháy đầy đủ.
Nhưng tại kho chứa hàng, tại đây thì thực trạng hoàn toàn trái ngược.
Đây là nơi biệt lập của công ty dùng để chứa nguyên liệu sản xuất.
Hơn nữa, nơi đây không có phương tiện phòng cháy tại chỗ.
Nguyên liệu lại toàn những chất dễ bén lửa, nguy cơ bùng phát hỏa hoạn trở nên thường trực.
Tại một công ty sản xuất bánh kẹo khác, thực trạng cũng tương tự.
Máy móc lỗi thời, sản xuất manh mún kém hiệu quả, hệ thống phòng cháy chưa hoàn chỉnh.
tại nơi làm việc sản xuất bánh kẹo khác thực trạng cũng tương tự

Ví dụ các hệ thống mà máy bơm nước cứu hỏa là công ty hiện nay là vẫn chưa trang bị được.
Chỉ trang bị cái hệ thống bình chữa cháy, bình bột.
Làng nghề xã La Phù có hơn 200 hộ sản xuất và kinh doanh giữa các khu dân cư đông đúc.
Và chỉ có duy nhất một tuyến đường chính chạy qua.
Sản phẩm được sản xuất đa dạng, phong phú.
Như bánh kẹo, dệt may, giấy bao bì, v v.
Thống kê chưa đầy đủ của cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội.
Thì từ đầu năm 2016, tại nơi đây đã xảy ra không ít vụ cháy lớn nhỏ.
Và việc tiếp cận với hiện trường để chữa cháy rất khó khăn.
Trong thời gian vừa qua thì tại điểm xã La Phù này cũng xảy ra cái vụ cháy.
Đối với các nguy cơ xảy cháy ở làng nghề xã La Phù.
Thì cơ bản là cái chất cháy ở đây nó.
Là đa dạng, nó có các loại chất cháy.
Có cả chất cháy lỏng và chất cháy là chất cháy rắn.
Do cái kinh tế thị trường, người ta có thể là làm theo thời vụ.
Do vậy việc cái đầu tư ban đầu về cho công tác phòng cháy cháy là hầu như người ta không đầu tư.
Người ta chỉ đầu tư về máy móc, đầu tư về nguyên liệu sản xuất thôi.
Còn đâu cái điều kiện đảm bảo về phòng cháy chữa cháy là hầu như các chủ xưởng không có để ý.
Người dân, các hộ sản xuất kinh doanh thì cái tinh thần trách nhiệm tham gia phòng cháy.
Xem cái việc phòng cháy chữa cháy thì vẫn là xem nhẹ.
Từ đó cho nên công tác quản lý ở địa phương cũng gặp những khó khăn.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền, vận động nhân dân.
Để thực hiện tốt hơn công tác phòng cháy.
Từ thực tế này cho thấy, các làng nghề cần phải nhìn nhận nghiêm túc qua các vụ cháy đã xảy ra.
Đồng thời, ngành chức năng cũng cần phải sớm thống nhất.
Đưa ra các quy định, quy chuẩn về xây dựng, chấp hành những điều kiện cụ thể.
Cũng như là giám sát nghiêm ngặt để tránh những tình huống đáng tiếc xảy ra.
Và thay đổi tư duy của chính quyền địa phương về quy hoạch làng nghề.
Mỹ phẩm nhập lậu bị bắt giữ tại Bến Tre và hơn 1 tấn lòng lợn bốc mùi hôi thối.
Đã bị thu giữ tại Quảng Ninh là những thông tin sẽ có trong cụm tin dưới đây.
Qua kiểm tra cửa hàng mỹ phẩm Yến Phương tại số 54 Nguyễn Trãi, phường 2.
Thành phố Bến Tre do bà Lê Thị Yến Phương, chú huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre làm chủ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện gần 600 mặt hàng mỹ phẩm mang nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Trong quá trình kiểm tra, bà Phương đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp.
Bà Phương khai nhận đã mua số hàng trên ở chợ An Đông, thành phố Hồ Chí Minh.
Đem về để bán kiếm lời.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để xử lý theo quy định.
Tại Bắc Ninh, chiều ngày 4 tháng 1, các lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô đang vận chuyển hơn 1 tấn lòng lợn đã bốc mùi hôi thối.
Chủ số hàng trên là Vũ Văn Hùng, chú huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng không xuất trình được giấy chứng nhận kiểm dịch và giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Số lòng lợn trên được chủ hàng thu gom tại Hưng Yên để mang về thành phố Bắc Ninh và huyện Yên Phong tìm mối tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bắc Ninh lập biên bản thu giữ toàn bộ số lòng lợn trên để tiêu hủy và xử phạt theo quy định.
Tại Khánh Hòa, vụ xoài Tết năm nay do ảnh hưởng của mưa lũ đã khiến trái non bị rụng hoặc không thể đậu trái, gây thiệt hại nặng nề cho nhiều nhà vườn.
Dự báo nguồn cung xoài vụ thị trường Tết vì thế sẽ khan hiếm và đẩy giá bán lên cao.
Xã Cam Hải Tây được xem là thủ phủ trồng xoài của huyện Cam Lâm với diện tích đến gần 1.000 ha.
Trong đó có hơn 300 hectare xoài ra hoa trái vụ phục vụ thị trường Tết.
Trung bình mỗi năm, sản lượng xoài Úc và xoài cát Hòa Lộc, huyện Cam Lâm cung ứng ra thị trường Tết đạt gần 20.000 tấn.
Tuy nhiên, với mức độ thiệt hại khoảng 70% do mưa lũ thì sản lượng xoài năm nay tại huyện Cam Lâm giảm khoảng 140.000 tấn.
Hiện nhiều thương lái cũng đã đặt mua xoài nhưng khó có thể tìm đủ sản lượng theo yêu cầu.
Thưa quý vị, trông trời, trông đất, trông mây, trông mưa, trông nắng, trông ngày.
Trong đêm, câu ca dao này từ xa xưa đã khẳng định là vấn đề thời tiết có ảnh hưởng quan trọng như thế nào đến thành quả của người lao động.
Và năm nay thì thời tiết khắc nghiệt thì không chỉ vật nuôi cây ăn quả và khóc ròng.
Mà đối với người trồng hoa thì nhẽ ra trong những dịp Tết như mọi năm thì người trồng hoa đang hân hoan vào vụ.
Thì năm nay người trồng hoa đang phải đau đầu để làm sao mà hoa có thể vượt qua được mùa đông nắng nóng.
Vâng, và có thể đưa ra một ví dụ về cây đào thất thốn, vốn được mệnh danh là đào quý tộc, đào tiến vua.
Nên luôn được người chơi rất là chờ đón dù là có đắt đỏ.
Thế nhưng mà thậm chí có những cây có thể lên tới vài trăm triệu đồng.
Tuy nhiên thì do ảnh hưởng của thời tiết trong dịp gần Tết đã khiến cho người trồng đào phải loay hoay tìm phương cách.
Cho giống cây này thích ứng với mùa đông nắng nóng và đó là mọi người đã phải lắp điều hòa để ủ hoa.
Ở cái tuổi ngoài 40 nhưng gần 30 năm.
Nghệ nhân Lê Hàm gắn bó thành.
Danh với đảo Thất Thốn.
Hàng ngày, anh phải túc trực ở vườn đào.
Theo dõi sát sao hơi thở của từng gốc đá quý.
Gần trăm gốc đào thất thốn của anh đang được chăm bẵm trong phòng điều hòa. Thế ban đầu thì thấy thời tiết.
đó là một phương pháp giảm tưới
Ban đầu là những biện pháp sơ khai.
Quá trình tôi làm thì tôi thấy là.
Những biện pháp thực ra nó vẫn tác động nó ít.
Thế cho nên nó mới dần dần nó mới cải tiến, áp dụng những cái biện pháp mà nó hiện đại hơn.
Dùng điện để mình điều chỉnh cái nhiệt độ nó theo ý muốn.
Vì vậy là kết quả nó sẽ.
Chủ động hơn và nó theo ý mình hơn.
Những ngày mùa đông nắng nóng khiến việc chăm đào thất thốn càng trở nên vất vả.
Yếu tố thời tiết ảnh hưởng rất nhiều đến quá trình điều chỉnh cây đào bung hoa đúng Tết.
Sau nhiều lần thất bại, anh đã tìm ra phương pháp xây nhà điều hòa hai chiều, hệ thống thông gió điều chỉnh nhiệt độ, độ ẩm cho cây đào, ép đào ra hoa đúng độ xuân về. Thời tiết nó thay đổi, cho nên mình muốn là cái thay đổi nó không tác động cây đào, cho nên mình muốn thí dụ như thời tiết nắng nóng quá thì mình lại phải dùng lưới đen che vào. Đấy.
Những cái biện pháp hoặc là nó lạnh quá mình lại là ấm lên thì những cái biện pháp như là điều hòa nó sẽ đảm bảo cho mình là thực hiện đúng như cái ý muốn của mình để áp dụng cây đào cho nó kết quả nó sẽ.
Nếu mà mình áp dụng chặt chẽ mà đúng quy trình thì nó sẽ cây đào phát triển bình thường thì nó sẽ kiểm soát được cái thời gian nở và cái cách nở của nó, cho nên là chất lượng sẽ đảm bảo hơn.
Để có một cây đào thất thốn, người dân phải mất từ 8 đến 10 năm để chăm bẵm.
Còn để có một gốc đào ưng ý hoàn chỉnh, có thể chơi Tết phải mất trên 15 năm.
Khác với những giống đào khác, đào thất thốn thường nở hoa muộn vào sau rằm tháng Giêng.
Để đào nở hoa vào đúng dịp Tết Nguyên đán là điều rất khó.
Thường cây này nếu mà không cho vào đấy thì nó sẽ không đúng được dịp, thường nó phải sang giêng mới ra hoa.
Anh Hàm anh đã bao nhiêu công, dày công coi như nên là anh cũng rút được kinh nghiệm.
Nên là anh ấy cũng có kinh nghiệm nên là sẽ đưa vào đấy thì nó sẽ đúng được dịp Tết hơn.
Hoa nó nở rộ, nó đẹp.
Sau một năm vất vả chăm bẵm, chỉ còn vài tuần nữa, những cây đào thất thốn sẽ bung hoa khoe sắc đón xuân.
Phục vụ những người yêu loài hoa đào có vẻ đẹp bậc nhất.
Vào chiều qua tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức lễ phát động cuộc thi các tác phẩm báo chí về công tác giảm nghèo giai đoạn hai nghìn.
Tới dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Trưởng ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn
Phát biểu tại lễ phát động, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định mục đích của cuộc thi là tăng cường sự quan tâm của các cơ quan báo chí.
Tạo sự đồng thuận của xã hội đối với công tác giảm nghèo, đẩy mạnh việc thông tin về chủ trương, đường lối, chính sách pháp luật của nhà nước về giảm nghèo.
Các tác phẩm dự thi thuộc 5 loại hình.
Báo hình, báo phát thanh, báo in, báo ảnh, báo điện tử.
Phản ánh thành tựu trong công cuộc giảm nghèo bền vững, thực trạng khó khăn bất cập của cơ chế chính sách, các vấn đề bức xúc của xã hội liên quan đến lĩnh vực giảm nghèo.
Chương trình điển hình, gương điển hình, mô hình mới, cách làm mới trong công tác giảm nghèo.
Theo ban tổ chức, tác phẩm dự thi là những tác phẩm chưa từng đoạt giải thưởng ở các cuộc thi báo chí cấp quốc gia và không cùng gửi dự thi các giải thưởng báo chí khác.
Ban tổ chức tiếp nhận các tác phẩm dự thi đến hết ngày 10 tháng 9 của năm trao giải.
Địa chỉ gửi các tác phẩm dự thi về Văn phòng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, số 12 Ngô Quyền, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, hiến đất đai, hiến tài sản của cá nhân cho tập thể vì sự nghiệp chung, đây là câu chuyện không lạ.
Chúng ta được nghe, được đọc nhiều những tấm gương sẵn sàng hy sinh lợi ích cá nhân khi đất nước còn chiến tranh hay trong thời kỳ khốn khó khi hòa bình lập lại.
Nhưng thời nay một tấc đất được ví là một tấc vàng.
Quý vị và các bạn hẳn sẽ rất ngạc nhiên khi có một người nông dân tự nguyện đem 1.000 mét vuông đất ruộng đang sản xuất hàng năm đều cho bội thu mùa vụ để hiến cho phong trào xây dựng nông thôn mới.
Vâng, đây là một câu chuyện có thật, hành động có thật của cựu chiến binh Phan Huy Hùng, chi hội Vĩnh Đại, xã Đức Vĩnh, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Và động lực nào đã đưa ông đi tới quyết định này?
Chúng ta đều có thể hiểu rằng đây là một phẩm chất sẵn sàng xung phong, quên mình của anh bộ đội Cụ Hồ.
Ông luôn tâm niệm xây dựng nông thôn mới thực sự là cuộc cách mạng lớn đem lại cuộc sống vật chất và tinh thần tốt đẹp hơn cho nhân dân.
Nhà văn hóa thôn Vĩnh Đại vừa được nâng cấp sửa chữa từ sự phát huy nội lực của bà con nhân dân trong thôn.
Khu thể thao thôn vừa được quy hoạch.
Trước đây nơi này là hai sào ruộng sản xuất mỗi năm hai vụ lúa của.
Gia đình cựu chiến binh Phan Huy Hùng để giúp thôn hoàn thiện tiêu chí cơ sở vật chất văn hóa.
Tiêu chí cuối cùng để xã Đức Vĩnh hoàn thành chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới trong năm 2016.
Ông đã tự nguyện hiến toàn bộ diện tích đất ruộng đang sản xuất mà không đòi hỏi tiền đền bù.
Là hộ thuần nông, ông Hùng cho biết, từ trước tới nay gia đình sản xuất 6 sào ruộng.
Trong đó hai sào ở khu vực này rất thuận tiện trong việc tưới tiêu và đi lại sản xuất.
Hầu như năm nào cánh đồng này cũng cho mùa bội thu với năng suất lúa bình quân gần 1 tấn.
Số tiền bán lúa đã giúp gia đình ông trang trải một phần chi tiêu.
Mặc dù vậy, ông cho rằng xây dựng nông thôn mới là cuộc cách mạng lớn.
làm thay đổi cuộc sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Nên việc ông hiến đất chỉ là góp một phần nhỏ đưa cuộc cách mạng đi đến thắng lợi.